Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Diên Khánh của tỉnh Khánh Hòa xuất hiện nhiều cơ sở điểm kinh doanh có tổ chức các trò chơi điện tử máy bắn cá, máy giật sèng.
Đây là một trong những hình thức trá hình của hành vi đánh bạc bằng máy dưới dạng trò chơi điện tử.
Lợi dụng điều này thì hình thức tín dụng đen cũng đã phát triển một cách rầm rộ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, Công an huyện Diên Khánh đã đẩy mạnh các giải pháp đấu tranh với loại tệ nạn cờ bạc trá hình này.
Tháng 9 năm 2015, khi tổ cán bộ thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Diên Khánh tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh trò chơi điện tử Anh Huy.
Ở tổ dân phố Phú Lộc Đông 2, thị trấn Diên Khánh do Nguyễn Thanh Sơn làm chủ, đã phát hiện một số thanh niên đang chơi game bắn cá với hình thức thắng thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản tạm giữ tất cả các đối tượng, đồng thời thu giữ hai máy bắn cá, một máy giật sèng và hơn 2 triệu đồng.